Hai nguyên phó giám đốc trung tâm đăng kiểm cùng một đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra hành vi nhận hối lộ và môi rời hối lộ.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn các quyết định này.
Các bị can bị khởi tố, bắt tạm giam gồm Cao Anh Tuấn, nguyên phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8102D trong thời gian từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021 về tội nhận hối lộ.
Hoàng Nam Đàn, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 8102D trong thời gian từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 11 năm 2022 về tội nhận hối lộ.
Trần Xuân Hải về tội môi rời hối lộ. Trước đó.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Pleiku đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội nhận hối lộ và môi rời hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8102D thuộc chi nhánh Công ty Cổ phần Xuân Tùng, xã Biển Hồ, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku đã xác định từ năm 2020 đến năm 2022, Cao Anh Tuấn và Hoàng Nam Đàn đã lợi dụng chức vụ phó giám đốc phụ trách cải tạo xe cơ giới.
Để nhận tiền của các chủ phương tiện và đối tượng môi giới Trần Xuân Hải với số tiền từ 6 đến 10 triệu đồng một xe để làm khống hồ sơ cải tạo xe cơ giới, tiến hành nghiệm thu cải tạo trái quy định để hưởng lợi bất chính.
Trung tâm Y tế quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết trên địa bàn quận vừa ghi nhận một ca bệnh đậu mùa khỉ, nam giới 22 tuổi, đang tạm trú tại phường 2.
Như vậy là tính từ năm 2022 đến nay, đây là.
Ca bệnh đậu mùa khỉ thứ năm được ghi nhận, gồm cả hai ca nhập cảnh vào năm 2022 trên địa bàn thành phố.
Những biểu hiện nghi ngờ mắc bệnh là có phát ban cấp tính, dạng mụn nước hoặc mụn mủ nhưng không giải thích được.
Có một hoặc là các triệu chứng như là đau đầu, sốt trên 38,5 độ, nổi hạch, đau cơ, đau lưng, mệt mỏi.
Khi đã xác định mắc bệnh, người bị bệnh cần tuân thủ nghiêm hướng dẫn của nhân viên y tế trong chăm sóc điều trị cho bản thân.
Giảm thiểu các biến chứng cũng như là thực hiện nghiêm các biện pháp phòng lây nhiễm.
Đồng thời cần thông tin cho những người tiếp xúc gần với mình để phát hiện sớm triệu chứng bệnh và ngăn chặn sự lây lan.
Chuyển sang một thông tin khác, vào tối ngày hôm qua, sau nhiều tiếng đồng hồ mưa lớn kéo dài.
Cống đường số 12 nối hai tỉnh Bình Dương và Bình Phước bất ngờ bị đổ sập gây chia cắt giao thông nghiêm trọng, ảnh hưởng đến hàng ngàn hộ dân.
Khoảng 22 giờ khuya ngày mùng.
Ba tháng 10, sau nhiều giờ mưa lớn, nước từ kênh xả đập Suối Giai thuộc ấp 5 xã Tân Lập dâng cao, chảy xiết.
Khiến tuyến cống đường số 12 bị nước xói mòn, bất ngờ bị phá vỡ hoàn toàn khu vực cống thoát nước và sập đường.
Ghi nhận tại hiện trường, khu vực cống thoát nước, đường bị sập gây sụt lún dài hơn 12 mét, rộng khoảng 10 mét.
Phần đường bị nứt, sụt lún sâu xuống suối, gây chia cắt hoàn toàn tuyến đường số 12.
Theo người dân địa phương, mỗi năm đến mùa mưa, nước dâng lên đều gây ngập cục bộ.
Khu vực cống đường số 12, nhưng sau đó sẽ nhanh chóng rút trong một vài ngày.
Việc sập cống tuyến đường số 12 gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhu cầu lưu thông của hàng ngàn hộ dân địa phương.
Vì tuyến đường số 12 được coi là tuyến đường lưu thông chính từ đường DT 741 vào các ấp 5.
Của xã Tân Lập và xã Phước Sang, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
cái đường này là cái trục lộ chính của tỉnh bình dương và dân phước

rồi chứ còn chờ dự án làm cầu chắc nó sẽ rất là lâu
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Chính quyền địa phương xã Tân Lập phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiến hành lập rào chắn cảnh báo hai bên đường.
Đồng thời cử lực lượng chốt chặn.
hướng dẫn người dân lưu thông tuyến khác để đảm bảo an toàn tính mạng.
Hiện chính quyền địa phương phối hợp với cơ quan chuyên môn đã khảo sát.
Thống nhất đề xuất với Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú.
Kịp thời xây dựng cầu mới, bảo đảm thoát nước an toàn.
Phục vụ nhu cầu đi làm của người dân sớm nhất.
Nguyễn Thái Phong, chú huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng có quyết định truy nã.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Tiền Giang bắt giữ.
trước đó vào tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Hai mươi một, Phong lẻn vào chòi giữ vườn của một hộ dân trên địa bàn ấp Long Thạnh.
Xã Long An, huyện Châu Thành trộm tiền.
Bị người dân phát hiện trình báo cho cơ quan công an.
Vào tháng 1 năm 2023.
Tòa nhân dân huyện Châu Thành tuyên án xử phạt Phong 9 tháng tù.
Về tội trộm cắp tài sản, đối tượng không chấp hành bản án.
Mà bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 29 tháng 9 thì bị các đơn vị công an bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại một quán nước giải khát.
Thuộc ấp 4 xã Tân Lập 1, huyện Tân Phước.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vừa ra kết luận điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Công ty Tân Hoàng Minh và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Bị can Đỗ Anh Dũng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị truy tố với ông Dũng còn có.
Bị can Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Công ty Đầu tư Bất động sản Ngôi Sao Việt.
Trần Hồng Sơn, chủ tịch công ty khách sạn Soleil.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch kiêm Giám đốc Công ty Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Công.
Sạn Tân Hoàng Minh. Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, xác định Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo Đỗ Hoàng Việt.
Và cùng với Việt phân công chỉ đạo, ủy quyền các bị can.
Các cá nhân liên quan tại Tân Hoàng Minh sử dụng pháp nhân ba công ty.
Gồm Ngôi sao Việt, Soleil và Cung điện mùa đông.
Để thực hiện hành vi gian dối trong việc phát hành, mua bán trái phiếu.
Có 9 đợt trái phiếu đã được Tập đoàn Tân Hoàng Minh phát hành.
Trái quy định pháp luật với tổng giá trị 10.300 tỷ đồng.
Để huy động tiền của nhà đầu tư nhưng không sử dụng.
Vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Tân Hoàng Minh đã tổ chức một phần lớn trái phiếu doanh nghiệp.
Của các công ty con, sau đó bán lại cho nhà đầu tư cá nhân.
Thông qua hình thức ký kết hợp đồng hợp tác đầu tư.
Chiếm đoạt số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Quá trình điều tra đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Đảm bảo thi hành án, hoàn trả cho 6.631 bị hại.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình trạng nhiều người tham gia.
Vào các ứng dụng sàn đầu tư tài chính, đầu tư chứng khoán không chính thống.
Trên không gian mạng, sau đó không rút được tiền đã đầu tư.
Rồi bị lừa đảo chiếm đoạt những khoản tiền rất lớn.
Thì không còn là câu chuyện hiếm gặp.
Nhất là trong thời điểm người dân ngày càng quan tâm đến chứng khoán.
Các ứng dụng đầu tư chứng khoán giả mạo có thêm các chiêu trò mới.
Là tạo dựng các sàn đầu tư ngoại hối với phần thưởng lợi nhuận khủng.
Để rụ rỗ người chơi.
Và kênh đầu tư sàn Rossi Style do các đối tượng cầm đầu người nước ngoài.
Điều hành là một ví dụ điển hình.
Bằng nhiều thủ đoạn, các đối tượng đã dẫn dụ, lôi kéo.
Và đưa ra các chương trình khuyến mại khi tham gia sàn Rosie Style.
Với những phần thưởng lợi nhuận hấp dẫn nhằm đánh vào lòng tham của người tham gia.
Đầu tiên là kết bạn với khách hàng trước, rồi sau khách hàng đồng ý kết bạn.
Thì sẽ gửi quảng cáo cho khách hàng về cái sự kiện của công ty.
Sau khi gửi quảng cáo xong, khách hàng nào muốn đăng ký.
Thì mình sẽ hướng dẫn khách hàng đăng ký tài khoản.
Rồi tặng cho khách hàng 500 voucher.
Khoảng 3-4 ngày sau lại cho khách hàng trả lời câu hỏi.
Thì lại tặng thêm 500 voucher nữa.
Rồi sau đó cho khách hàng trải nghiệm sự kiện miễn phí khoảng 3-4 ngày.
Rồi cho khách hàng rút lợi nhuận khoảng tầm 30-40 đô là cho khách hàng rút bình thường.
Sau đó thì các đối tượng tiếp tục tương tác, quan tâm, hỗ trợ người chơi.
Giới thiệu chương trình trải nghiệm lần hai, khuyến khích bị hại tham gia đăng ký.
Và gửi thiếp mời cho những người tham gia.
Khi có người tham gia.
Các đối tượng lại tổ chức hình thức quay số trúng thưởng.
Khi khách hàng tham gia thì bên tụi Trung Quốc sẽ ra cái quay số trúng thưởng.
Là trúng giải nhất thì sẽ được tham gia miễn phí.
Còn đa phần nó sẽ ship cho khách hàng là trúng giải 2 là được 4.000 voucher.
Nó yêu cầu khách hàng phải nạp thêm 1.000 đô nữa.
Là tương đương với lúc đó là 22 triệu mấy.
Thì khách hàng nạp vô thì nó sẽ cho khách hàng tham gia giao dịch khoảng tầm 15 tới 20 ngày.
Thì nó sẽ nói là cái.
Đó hết hạn là yêu cầu khách hàng nếu muốn tham gia tiếp phải nạp thêm 5.000 USD nữa.
Để tham gia chính thức vô cái đội ngũ quản lý tài chính của nó.
Thì khách hàng nạp vô thì nó vẫn cho giao dịch bình thường.
Tới sau một tuần nó sẽ thông báo giao dịch nhất quán.
Để cho khách hàng tăng thêm số vốn của mình để được đủ để giao dịch.
Rồi khi mà khách hàng không còn khả năng nạp tiền nữa.
Thì nó sẽ nói với khách hàng là cho khách hàng tham gia giao dịch nhất quán.
Để cho ăn lợi nhuận cao.
Thì khách hàng tham thì sẽ tiếp tục giao dịch mà không rút tiền.
Quá trình thực hiện hành vi lừa đảo.
Các đối tượng này còn tạo ra các khách hàng giả tham gia cùng nhóm với khách hàng thật là những bị hại.
Tương tác với bị hại, khoe được lợi nhuận cao.
Tỏ ra chia sẻ giúp đỡ bị hại khi có các khó khăn để tạo lòng tin, kích thích lòng tham cho bị hại.
Đa phần mọi người bị mắc cái lừa của tụi nó là gì? Nó đưa ra cái lợi nhuận cao.
Với cái số vốn lúc ban đầu thì không có bao nhiêu hết.
Mà lợi nhuận 20%.
Rồi sau này lợi nhuận nó tăng dần dần theo lên số vốn thì khách hàng sẽ dựa vô đó rồi ngày càng nạp tiền lớn hơn.
Tới lúc khách hàng nhận ra là cái sàn này là ảo, là lừa đảo.
Thì lúc đó là nó đã cắt liên lạc với khách hàng rồi.
Một số các phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này.
Như chúng tổ chức hoạt động đặt các thiết bị điện tử ở nước ngoài.
Thuê tuyển dụng người Việt Nam vào hoạt động.
sử dụng người việt nam
Sử dụng thủ đoạn ẩn danh trên không gian mạng.
Sử dụng mạng xã hội ảo, sim rác để liên lạc với bị hại.
Chúng thu mua thuê tài khoản ngân hàng không chính chủ.
Sử dụng bên thứ ba để nhận và chuyển tiền.
Luân chuyển dòng tiền của bị hại.
Xây dựng kịch bản để tương tác trực tiếp với người dân.
Gọi điện, nhắn tin dụ dỗ người dân.
Tham gia, ban đầu chúng cho bị hại thắng để rút tiền.
Điều này khiến người dân.
Tuyệt đối tin tưởng và tham gia.
Qua đấu tranh vụ án này, Công an tỉnh Quảng Bình đã xác định 24 trên 44 tài khoản ngân hàng.
Được các đối tượng sử dụng để nhận tiền của bị hại.
Qua phân tích, xác định tổng số tiền chuyển vào 24 tài khoản này là hơn 1.830 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 5.500 tài khoản có giao dịch chuyển số tiền từ 11 triệu đồng trở lên.
Thì tôi nhảy xuống xe và chỉ cầm cho tự chế chỉ thẳng vào mặt, kêu đưa tiền đây.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hành đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Xử lý hành vi phạm tội của các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Đề nghị ai là bị hại trong các vụ việc nêu trên.
Liên hệ tới công an huyện Nghĩa Hành để giải quyết theo quy định của.